Nhiều hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân đã diễn ra trên cả nước.
Lực lượng công an đang tích cực điều tra vụ thảm sát 4 người trong một gia đình tại Yên Bái.
Phát hiện vụ vận chuyển sừng tê giác ngà voi lớn nhất.

Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức gặp mặt nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và báo công danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Dự buổi gặp mặt, về phía Bộ Công an có Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các tổng cục, bộ tư lệnh, vụ, cục trực thuộc bộ.
Về phía thành phố Hà Nội có các đồng chí Phạm Quang Nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Nguyễn Thế Thảo, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nguyễn Thị Bích Ngọc, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Và các đồng chí trong Thường vụ Thành ủy, lãnh đạo các sở ban ngành.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống 70 năm Công an Nhân dân Việt Nam.
Nêu bật những đóng góp cống hiến của Công an thành phố Hà Nội từ khi đất nước mới giành được độc lập đến nay.
Trong kháng chiến chống Mỹ, Công an thành phố Hà Nội đã bảo vệ vững chắc địa bàn.
Bóc gỡ nhiều mạng lưới gián điệp tình báo do địch cài lại, chi viện có hiệu quả cho chiến trường KBC.
Góp phần làm nên thắng lợi Điện Biên Phủ trên không.
Sau thống nhất đất nước đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã bám sát nhiệm vụ chính trị trong từng thời kỳ.
Không ngừng xây dựng, củng cố, kiện toàn tổ chức, đổi mới, nâng cao hiệu quả các mặt công tác.
Biết dựa vào dân lập nên nhiều chiến công, thành tích xuất sắc.
Góp phần đắc lực vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Nguyễn Đức Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương quân công hạng nhì.
Năm tập thể, 13 cá nhân được trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc và huân chương chiến công.
Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen đột xuất cho 2 tập thể, 13 cá nhân.
Bộ Công an tặng kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho 22 cá nhân.
Đã và đang công tác tại các cơ quan của Trung ương, Quốc hội, Chính phủ và thành phố Hà Nội.
Cá nhân của Công an thành phố Hà Nội được Bộ trưởng Bộ Công an tặng danh hiệu.
Chiến sĩ thi đua toàn lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Bộ Công an Trần Đại Quang biểu dương.
Chúc mừng những chiến công thành tích mà cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội.
Đã lập được trong suốt 70 năm qua.
Khẳng định công an thủ đô đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành về mọi mặt.
Luôn kề vai sát cánh cùng quân và dân cả nước vượt qua muôn vàn khó khăn, thử thách.
Mưu trí dũng cảm lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc.
Đóng góp to lớn vào thắng lợi của sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước và xây dựng bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Bộ trưởng Trần Đại Quang yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục phát huy truyền thống đơn vị anh hùng.
Có quyết tâm và biện pháp mạnh mẽ, kiên quyết, chủ động phòng ngừa.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ có hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh và mở rộng quan hệ đối ngoại của thành phố.
Tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng làm tốt công tác bảo vệ Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ.
Trước mắt là bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp.
Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 16.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Trần Đại Quang trân trọng cảm ơn sự quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo sát sao của các cấp lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và sự ủng hộ giúp đỡ nhiệt tình của các sở ban ngành đoàn thể.
Sự giúp đỡ che chở của nhân dân thủ đô với lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và công an thành phố Hà Nội nói riêng.
Đồng thời, mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ quý báu đó.
Để lực lượng công an thủ đô hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Hôm nay, tỉnh Vĩnh Phúc long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tham dự buổi lễ có Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí lãnh đạo các tổng cục, vụ, cục chức năng Bộ Công an.
Các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng.
Cùng đông đảo cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng ôn lại truyền thống vẻ vang, đáng tự hào.
Bảy mươi năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành của lực lượng công an nhân dân cả nước nói chung.
Và Công an tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Bộ trưởng Trần Đại Quang ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những chiến công.
Thành tích xuất sắc của Công an tỉnh Vĩnh Phúc đối với sự nghiệp cách mạng nói chung.
Sự nghiệp đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội nói riêng.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bám sát nhiệm vụ chính trị trong từng thời kỳ, không ngừng xây dựng, củng cố, kiện toàn tổ chức, đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác. Chủ.

Với cấp ủy, chính quyền các cấp kề vai sát cánh cùng quân đội nhân dân.
Phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành trong tỉnh, biết dựa vào nhân dân.
Để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Và đã lập nên nhiều chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc.
Góp phần phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh và đối ngoại của tỉnh nhà.
Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Trong 10 năm qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của cả nước nói chung.
Và của Vĩnh Phúc đã có bước phát triển mạnh mẽ, có hiệu quả thiết thực.
Từng bước đổi mới cả về nội dung và hình thức.
Phù hợp với đặc điểm, tính chất của từng địa bàn, lĩnh vực.
Xuất hiện nhiều mô hình, gương điển hình tiên tiến trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, nhận thức của nhân dân, ý thức trách nhiệm các đoàn thể chính trị trong tỉnh.
đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự được nâng cao.
Qua đó đã huy động được các cấp, các ngành và cổ vũ, động viên.
Lôi cuốn được đông đảo tầng lớp nhân dân tự giác tích cực tham gia.
Tạo nền tảng để xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
và nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Ở cửa ngõ phía Bắc thủ đô Hà Nội.
Trong bối cảnh hiện nay, đồng chí Bộ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Cần nhận thức rõ tình hình, nhiệm vụ, nâng cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Chủ động nắm chắc tình hình, tăng cường các biện pháp công tác.
Kết hợp chặt chẽ các biện pháp nghiệp vụ với đẩy mạnh phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bảo vệ vững chắc an ninh, trật tự, giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ có hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh và mở rộng quan hệ đối ngoại của tỉnh.
Trước mắt cần phối hợp với các cơ quan chức năng.
Làm tốt công tác bảo vệ Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ.
Trong đó tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu các cấp.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc lần thứ 16.
tiến tới đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười hai của đảng
Của Đảng. Cần tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn tỉnh, xây dựng củng cố nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc, nhất là những mục tiêu trọng điểm.
Xây dựng lực lượng công an xã và bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Gắn bó máu thịt với nhân dân.
Thật sự là chỗ dựa vững chắc của cấp ủy chính quyền.
Hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an tỉnh nhà trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu.
Các tổ chức Đảng, kiện toàn tổ chức bộ máy công an tỉnh.
Theo hướng tinh gọn, chuyên sâu, khoa học và hiệu quả.
Xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Có lập trường tư tưởng vững vàng.
Kiên định mục tiêu lý tưởng cộng sản.
Nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Chấn chỉnh lễ tiết tác phong.
Xây dựng văn hóa ứng xử công an nhân dân.
Thường xuyên lấy 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Làm thước đo để tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành.
Đảm bảo mọi cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Luôn vững về chính trị, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Nắm vững pháp luật và đoàn kết nội bộ chặt chẽ.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xứng đáng với sự tin yêu của cấp ủy, chính quyền.
Và nhân dân các dân tộc tỉnh nhà.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Huân chương chiến công hạng nhì cho Thiếu tướng Nguyễn Tri Lăng, Giám đốc Công an tỉnh.
Và trao huân chương chiến công hạng 3 cho Đại tá Nguyễn Hữu Tuấn, Phó Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Dịp này, nhiều cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Cũng vinh dự được nhận huy chương chiến sĩ vẻ vang hạng nhì.
Sáng nay tại Hà Nội, trong không khí toàn bộ lực lượng công an nhân dân.
Đang có nhiều hoạt động chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hướng tới kỷ niệm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh 2 tháng 9, Văn phòng Bộ Công an và Thanh tra Bộ Công an.
Đã tổ chức gặp mặt các đồng chí nguyên lãnh đạo, cán bộ hưu trí qua các thời kỳ.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an đến dự tại buổi gặp mặt.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt cán bộ hưu trí Văn phòng Bộ Công an.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu vui mừng thông báo với các đại biểu.
Tình hình công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội từ đầu năm 2015 đến nay.
Đồng thời thông báo với các đại biểu.
Năm 2015, Bộ Công an đã tổ chức hoạt động sôi nổi, toàn diện, đồng bộ.
Có hiệu quả các hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các hoạt động tuyên truyền được đẩy mạnh trên diện rộng, hướng về cơ sở.
Có chất lượng, hiệu quả từ trung ương đến địa phương.
Qua đó, nhận thức của cán bộ, đảng viên, nhân dân được nâng lên.
Thêm tin yêu, ủng hộ lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Bộ Công an đã tổ chức hội thảo gặp mặt các điển hình tiên tiến.
Gặp mặt lãnh đạo chủ chốt, cán bộ lão thành đã nghỉ hưu trên mọi miền đất nước.
Để ôn lại truyền thống hào hùng của đất nước, truyền thống vẻ vang của toàn lực lượng.
Tri ân những đóng góp cống hiến của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an.
Đồng chí Thứ trưởng Thường trực nhấn mạnh.
Trong mỗi chiến công, thành tích của lực lượng công an nhân dân.
Đều có sự đóng góp xứng đáng của lực lượng tham mưu Công an Nhân dân.
Lực lượng tham mưu luôn phát huy truyền thống vẻ vang.
Và kế thừa kinh nghiệm quý báu của các thế hệ đi trước.
Nhiều năm nay luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đánh giá cao.
Trong hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tại cuộc gặp mặt cán bộ thanh tra Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Thưa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu đã trao hai huân chương quân công.
Tặng và truy tặng 29 huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng.
Cho các cá nhân là lãnh đạo cán bộ thanh tra bộ đã nghỉ hưu.
Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu biểu dương thành tích thanh tra Bộ Công an đã đạt được trong những năm qua.
Chúc mừng các đồng chí được Đảng, Nhà nước tặng, truy tặng huân chương đợt này.
Thứ trưởng thường trực nêu rõ.
Thanh tra Bộ luôn được thanh tra nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận, đánh giá cao.
Hoạt động thanh tra Công an Nhân dân triển khai tốt các mặt công tác.
Thế hệ cán bộ thanh tra hôm nay kế tiếp được sự nghiệp của cán bộ thanh tra đi trước.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu gửi lời chúc sức khỏe tới các đồng chí cán bộ thanh tra đã nghỉ hưu.
Mong các đồng chí tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Có nhiều đóng góp cho lực lượng công an nhân dân.
Và chuẩn bị các hoạt động kỷ niệm ở cơ sở tốt nhất, hiệu quả nhất.
Cũng trong sáng nay, Thành ủy Ubnd thành phố Hải Phòng.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tới dự lễ kỷ niệm có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Thành ủy, Ubnd thành phố Hải Phòng.
Ra đời trong bão táp Cách mạng tháng 8.
Công an Hải Phòng được Đảng, Bác Hồ giáo dục, đào tạo.
Đã luôn mang phẩm chất mưu trí, dũng cảm, anh hùng.
Đó là những đội tự vệ, đội trừ gian, đoàn công an xung phong.
Và nhiều chiến sĩ vô danh lập bao chiến công hiển hách.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ cách mạng, bảo vệ nhân dân.
Vừa mới ra đời, Công an Xung phong đã triệt phá tổ chức phản động của Quốc dân Đảng.
Tại Kiến An, bắt 43 tên khi chúng chưa kịp thực hiện âm mưu lật đổ chính quyền cách mạng.
Trên mặt trận khác, Công an Hải Phòng đã phối hợp với Công an Hà Nội, Nam Định.
Phá hàng chục chuyên án gián điệp, điển hình là chuyên án C30, CM65, ED69.
Lực lượng an ninh sớm phát hiện và đánh sập một tổ chức gián điệp Mỹ.
Chuyên thu thập tài liệu, chuyển cho trung tâm chỉ huy của địch ở nước ngoài.
Trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ công an Hải Phòng đã nêu cao tinh thần tận tụy.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Lấy lợi ích của Tổ quốc và nhân dân là mục tiêu và lý tưởng cao nhất để phấn đấu.
Tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Tô Lâm đã biểu dương và chúc mừng những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc.
Của lực lượng công an thành phố Hải Phòng đối với sự nghiệp cách mạng nói chung.
Sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội nói riêng.
Thứ trưởng nhấn mạnh trong thời gian tới, bên cạnh những thuận lợi.
Công an thành phố phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự cũng đặt ra ngày càng nặng nề.
Đòi hỏi toàn lực lượng công an thành phố phải quyết tâm và có biện pháp mạnh mẽ.
Kiên quyết khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh với tác động tiêu cực và hoạt động chống phá từ bên ngoài.
Bảo đảm môi trường hòa bình để phát triển kinh tế xã hội nói chung và thành phố nói riêng.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng làm tốt công tác bảo vệ Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ.
Trong đó tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Sáng nay, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm.
ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo tỉnh Nam Định cùng đến dự cùng với các tổng cục, vụ, cục Bộ Công an.
Trong 70 năm qua, lực lượng công an tỉnh Nam Định đã bám sát.
Nhiệm vụ chính trị trong từng thời kỳ, không ngừng xây dựng, củng cố, kiện toàn tổ chức.
Đổi mới, nâng cao hiệu quả các mặt công tác, chủ động nắm, phân tích xác thực tình hình.
Kịp thời tham mưu cấp ủy, chính quyền các cấp, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân.
Các cơ quan ban ngành, tổ chức chính trị xã hội trong tỉnh.
Và biết dựa vào nhân dân để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Lập nhiều chiến công đặc biệt xuất sắc, góp phần đắc lực phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh, đối ngoại, xây dựng quê hương Nam Định ngày càng giàu đẹp.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc của Công an tỉnh Nam Định.
Đối với sự nghiệp cách mạng nói chung, sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội nói riêng.
Đề nghị trong thời gian tới, lực lượng công an tỉnh cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Làm tốt công tác bảo vệ Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ.
Trong đó tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu các cấp.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nam Định lần thứ 19, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao 10 kỷ niệm chương cho các cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và dự lễ gắn biển công trình.
Chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và trồng cây lưu niệm tại khu trụ sở Trung tâm Chỉ huy Công an tỉnh Nam Định.
Hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Bùi Quang Bền.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra, thăm, động viên và tặng quà cán bộ.
Chiến sĩ trực tiếp luyện tập phục vụ lễ diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đây là niềm vinh dự lớn, thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đối với các cán bộ chiến sĩ khối diễu binh, đồng thời là niềm khích lệ.
Động viên các cán bộ chiến sĩ nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý chí quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Được lãnh đạo Bộ Công an giao, góp phần vào thành công của lễ meeting kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Căn cứ vào nhiệm vụ được giao, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với các đơn vị.
Nhà trường Công an Nhân dân phía Bắc tổ chức tuyển chọn và thành lập 16 khối tham gia diễu binh.
Tại lễ kỷ niệm, theo đề án của Chính phủ và kế hoạch Bộ Công an, với tổng quân số được điều động.
Thực hiện nhiệm vụ là gần 3.700 cán bộ chiến sĩ.
Trong thời gian qua, khắc phục mọi khó khăn về thời tiết, khí hậu khắc nghiệt, điều kiện thao trường.
Với sự quan tâm chỉ đạo sát sao của lãnh đạo Bộ Công an, Ban chỉ đạo diễu binh.
Cùng với sự nỗ lực tập luyện của toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Đến thời điểm hiện tại, chất lượng và tiến độ tập luyện các khối của lực lượng công an nhân dân tham gia nhiệm vụ.
Đã đảm bảo yêu cầu đề ra, sẵn sàng tham gia các buổi sơ duyệt, tổng duyệt và làm nhiệm vụ chính thức.
Theo kế hoạch của tiểu ban diễu binh, diễu hành nhà nước.
Đến kiểm tra, thăm và động viên cán bộ chiến sĩ tại thao trường, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Quang Bền nhiệt liệt biểu dương tập thể các đơn vị trực tiếp tham gia.
Luyện tập phục vụ lễ diễu binh đã có nhiều cố gắng, khắc phục khó khăn, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá cao kết quả huấn luyện của các khối diễu binh, đồng thời nhấn mạnh.
Đây là nhiệm vụ hết sức quan trọng, là vinh dự đối với cán bộ chiến sĩ, qua đó thể hiện sự trưởng thành, lớn mạnh không ngừng của lực lượng công an nhân dân trong 70 năm qua.
Thứ trưởng Bùi Quang Bền yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Ban chỉ đạo diễu binh tiếp tục thực hiện tốt kế hoạch đã đề ra.
Nêu cao kỷ luật, kỷ cương, khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Bên cạnh đó, đảm bảo chăm lo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ tham gia tập luyện.
Đồng chí Thứ trưởng và các đơn vị chức năng của Bộ Công an cũng đã tặng quà để khích lệ và động viên tinh thần các cán bộ chiến sĩ tham gia các khối diễu binh, diễu hành.
Chiều ngày 13 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định điều động và bổ nhiệm đồng chí Thiếu tướng Mai Văn Hà.
Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, giữ chức vụ Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Dự lễ công bố có Thượng tướng Bùi Quang Bền, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các tổng cục, bộ tư lệnh, các cục vụ và trường, học viện, đại học trong Công an Nhân dân.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Quang Bền đã trao quyết định và chúc mừng đồng chí Thiếu tướng Mai Văn Hà.
Giữ chức vụ Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Bùi Quang Bền yêu cầu trên cương vị công tác mới, đồng chí Thiếu tướng Mai Văn Hà tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được trong quá trình công tác.
Và trưởng thành trong lực lượng công an, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao, tiếp tục nghiên cứu, học tập, rèn luyện.
Nâng cao trình độ lý luận, nghiệp vụ công tác, đóng góp cho sự nghiệp xây dựng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân nói riêng và Bộ Công an nói chung.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Thiếu tướng Mai Văn Hà chân thành cảm ơn sự quan tâm, tin tưởng của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đồng thời khẳng định trên cương vị mới sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao năng lực, trình độ mọi mặt.
đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi lễ, Trung tướng Trần Bá Thiểu, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân chúc mừng Thiếu tướng Mai Văn Hà.
Và mong đồng chí trên cương vị mới không ngừng nỗ lực phấn đấu, đề cao tinh thần trách nhiệm, là người lãnh đạo, chỉ huy xuất sắc.
Là tấm gương và chỗ dựa tin cậy cho cán bộ, chiến sĩ, xứng đáng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức lễ trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp phát triển giao thông vận tải Việt Nam.
Cho các cán bộ Bộ Công an và gặp mặt cán bộ công an biệt phái công tác tại các cơ quan thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Nhân dịp 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Đinh La Thăng đã tới dự buổi gặp mặt.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Đinh La Thăng đã trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp phát triển giao thông vận tải Việt Nam.
Cho ba cán bộ thuộc Bộ Công an, gồm Trung tướng Nguyễn Chí Thành, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh.
Trung tướng Trình Văn Thống, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh. Thiếu tướng Nguyễn Đình Thuận, Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế Tổng hợp.
Chúc mừng và đánh giá cao các cán bộ ngành công an, Bộ trưởng Đinh La Thăng khẳng định các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan công an nhân dân.
Trong thời gian qua, được sự tín nhiệm của Bộ Công an đã biệt phái sang giúp đỡ ngành giao thông vận tải trong một số lĩnh vực trọng yếu như đường bộ.
An toàn giao thông, quản lý chất lượng công trình giao thông. Các đồng chí đã hỗ trợ rất nhiều trong công việc chuyên môn, công tác quản lý nhà nước.
Ngành giao thông vận tải cũng như giúp cho công tác bảo đảm chính trị nội bộ của Bộ Giao thông Vận tải được thực hiện hiệu quả hơn, có nhiều chuyển biến tích cực.
Chính vì thế đã góp phần hoàn thành nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước giao cho Bộ Giao thông Vận tải cũng như trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, Bộ Công an về kết quả công tác viễn thông tin học Công an Nhân dân năm 2015 và phương hướng nhiệm vụ năm 2016.
Thời gian qua, công tác đầu tư triển khai hạ tầng cơ sở công nghệ thông tin và mạng máy tính trong lực lượng công an đã được tiến hành một cách đồng bộ, thống nhất.
Công tác ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ cải cách hành chính đã bước đầu được triển khai và đem lại hiệu quả tích cực nhất định.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã thảo luận về thực trạng viễn thông, tin học.
Của ngành công an, chiến lược để phát triển, đưa ra nhiều ý kiến cụ thể, những kiến nghị, đề xuất về những nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện thời gian tới để nâng cao hiệu quả công tác viễn thông, tin học trong lực lượng công an.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Thành khẳng định, thời gian qua, công tác viễn thông, tin học Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Góp phần phục vụ đắc lực yêu cầu công tác, chiến đấu của toàn lực lượng.
Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật khẩn trương chỉ đạo các đơn vị chức năng chủ động đề xuất, xác định các dịch vụ sử dụng trên mạng truyền dẫn cho hợp lý.
Hoàn chỉnh hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tạo hành lang pháp lý để thống nhất điều chỉnh và quản lý nhà nước về tin học nghiệp vụ toàn ngành.
Tăng cường và hiện đại hóa cơ sở hạ tầng, hạ tầng máy tính diện rộng dùng riêng của lực lượng công an nhân dân trên cơ sở hạ tầng kỹ thuật trong ngành.
Trong đó ưu tiên các địa bàn trọng điểm, vùng sâu, vùng xa nhằm đáp ứng yêu cầu trao đổi thông tin đa chiều, đa dịch vụ ổn định, chất lượng cao.
Gắn liền với yêu cầu bảo mật và an ninh, an toàn. Chú trọng nghiên cứu, quy hoạch, xây dựng và phát triển các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu dùng chung, các cơ sở dữ liệu và phần mềm nghiệp vụ.
Ngày hôm nay tại Ninh Bình, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội tổ chức hội thảo tọa đàm với các vấn đề liên quan đến quốc phòng, an ninh trong các dự án Bộ luật hình sự sửa đổi, luật tạm giữ, tạm giam.
Tham dự hội nghị gồm Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội, đại diện Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chính phủ, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Tư pháp, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế.
Tòa án Nhân dân tối cao, Tòa án Quân sự Trung ương, Hội luật gia Việt Nam, Học viện An ninh và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình.
Liên quan đến Bộ luật hình sự sửa đổi, hầu hết các đại biểu đánh giá cao các sửa đổi của Bộ luật hình sự lần này nhằm triển khai thi hành hiến pháp mới, tạo cơ sở pháp lý bảo vệ quyền con người, quyền công dân, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Các đại biểu cũng đề nghị cần đảm bảo hài hòa giữa lợi ích của tổ chức, cá nhân với lợi ích của nhà nước và cộng đồng xã hội, đáp ứng yêu cầu bảo đảm an ninh quốc phòng, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và đáp ứng yêu cầu công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Các đại biểu đã góp ý cho nội dung bổ sung quy định trách nhiệm hình sự của pháp nhân, đặc biệt pháp nhân là tổ chức kinh tế.
Liên quan đến vấn đề hạn chế hình phạt tử hình, các đại biểu đều đồng tình quy định hạn chế án tử hình thể hiện rõ sự khoan hồng, nhân đạo của nhà nước ta, đồng thời phù hợp với xu hướng chung của thế giới.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng chưa nên bỏ hình phạt tử hình đối với một số tội danh có tính chất, mức độ và hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Việc hạn chế hình phạt tử hình phải cân nhắc về tính công bằng, bỏ nhiều hình phạt tử hình, ảnh hưởng tác dụng răn đe và tính nghiêm minh của pháp luật.
Một số đại biểu đặt vấn đề về việc chuyển hình phạt tiền sang hình phạt tù và cơ chế thực hiện như thế nào, cơ chế thu hồi tiền đó như thế nào, nhất là với các đối tượng chây ì thi hành án.
Đối với dự án luật tạm giữ, tạm giam, hầu hết các đại biểu thống nhất cho rằng đây là dự án luật quan trọng đầu tiên quy định về tạm giữ, tạm giam, vì trước đây chỉ giới hạn ở nghị định của chính phủ.
Dự án luật tạm giữ tạm giam phải đảm bảo yêu cầu các quy định phục vụ tốt nhất công tác điều tra, xét hỏi, nhưng đồng thời phải đảm bảo quyền công dân theo quy định.
Các quy định trong luật cũng phải thống nhất với các quy định tại một số luật liên quan như luật tố tụng hình sự, luật hình sự, luật công an nhân dân và luật đặc xá.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án mạng làm chết 4 người trong một gia đình tại tỉnh Yên Bái, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ yêu cầu Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra.
Truy bắt và sớm đưa đối tượng ra xét xử nghiêm minh, đúng pháp luật, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái, ngày 12 tháng 8 năm 2015, tại thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Xảy ra vụ án mạng làm chết 4 người trong một gia đình.
Bốn nạn nhân vụ thảm sát tại thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái là người trong một gia đình, gồm anh Trần Văn Long, 32 tuổi.
Vợ anh Long là chị Phan Thị Hoa, 20 tuổi, con Trần Văn Tuyền, 2 tuổi và một người em vợ của anh Long là Phan Thị Hà, 15 tuổi, đều trú tại thôn Cài, xã Lâm Giang.
Nghi phạm được xác định là Đặng Văn Hùng, 27 tuổi, người dân tộc Dao, trú tại thôn Cài, xã Lâm Giang.
Ngay trong chiều nay, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an đã trực tiếp có mặt tại Công an tỉnh Yên Bái để nghe báo cáo và chỉ đạo công tác điều tra, truy bắt đối tượng.
Tham dự cuộc họp có đồng chí Phạm Duy Cường, Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái, các đồng chí trong ban giám đốc Công an tỉnh Yên Bái và các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Tại cuộc họp, Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu, Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái đã báo cáo bước đầu công tác điều tra, thu thập chứng cứ và xác minh các đối tượng có liên quan đến vụ án.
Theo đó, ngay sau khi nhận được tin về vụ án, lãnh đạo tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo lực lượng công an và cấp ủy chính quyền địa phương.
Huy động mọi lực lượng, nhanh chóng xuống bảo vệ hiện trường, tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, thu thập chứng cứ và các thông tin có liên quan.
Đồng thời, Công an tỉnh Yên Bái đã kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức thăm hỏi, động viên và hỗ trợ kịp thời đối với gia đình bị hại.
Và chỉ đạo các ngành, đoàn thể tổ chức tuyên truyền, vận động nhân dân yên tâm, không để các đối tượng xấu kích động, gây phức tạp tình hình.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng bước đầu xác định đối tượng Đặng Văn Hùng, sinh năm 1989, ở thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, là nghi can lớn nhất đã gây ra vụ án trên.
Đối tượng hiện tại đã bỏ trốn khỏi địa bàn. Lực lượng công an và các ngành chức năng đang phối hợp truy bắt.
Quá trình điều tra truy bắt hung thủ gặp rất nhiều khó khăn do vụ án xảy ra tại địa bàn vùng sâu, dân cư thưa thớt, điều kiện giao thông đi lại rất khó khăn.
Chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu bước đầu ghi nhận và khen ngợi nỗ lực, cố gắng của các lực lượng chức năng trong việc nhanh chóng điều tra, xác định đối tượng tình nghi và kịp thời tuyên truyền, trấn an dư luận trong quần chúng nhân dân. Chúng ta phải khám xét ở ngoài hiện trường cũng như là ở cái chỗ nhà ở để làm sao chúng ta thu được những cái chứng cứ làm căn cứ để chúng ta chứng minh được cái hành động giết người của đối tượng. Thì tôi cho đấy là tổ chức cái việc khám nghiệm, và đây cũng có những khám nghiệm hiện trường. Nếu mà các đồng chí thấy khó khăn và không đủ sức thì nếu cần thiết phải chi viện của Viện Khoa học Hình sự thì sẽ bố trí chi viện cho các đồng chí nếu cần thiết. Tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra xác định.